Trước nhu cầu sử dụng vaccine tiêm chủng 6 trong 1 và 5 trong 1 nhập khẩu từ Pháp và Bỉ của người dân tăng cao.
Từ rạng sáng nay ở thành phố Huế, rất đông các bậc phụ huynh đã đi xếp hàng để lấy số đăng ký tiêm vaccine cho con em mình.
Tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thuộc Sở Y tế tỉnh Thừa Thiên Huế. Điều này đã tạo nên cảnh tượng chen lấn, thậm chí là xô xát.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thừa Thiên Huế, trong đợt này có 1.100 liều vaccine, trong đó có các loại vaccine 6 trong 1.
Là Infanrix, Hexa, Hexaxim và vaccine 5 trong 1 Pentaxim được nhập khẩu từ Pháp và Bỉ về để phục vụ nhu cầu tiêm chủng dịch vụ cho các cháu nhỏ dưới 1 tuổi.
Dù lượng vaccine đợt này khá nhiều, tuy nhiên do nhu cầu tiêm chủng quá lớn, đã có hàng nghìn người không chỉ trong địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mà cả những phụ huynh có con nhỏ ở các tỉnh thành lân cận cũng đến xếp hàng, nên nhiều người dù đã có mặt từ 4, 5 giờ sáng vẫn không lấy được số.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thừa Thiên Huế cho biết, trong tháng 5 này sẽ tiếp tục nhập khẩu.
Các đợt vaccine về để phục vụ nhu cầu tiêm chủng của người dân, nhất là với các cháu nhỏ dưới 1 tuổi.